Trong 2 ngày qua, chiếc phà ở bến đò Tam Hòa, xã Tam Hòa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Bị dừng hoạt động để sửa chữa, ảnh hưởng tới việc qua lại của người dân và học sinh tới trường.
Trước tình hình đó, chỉ huy đồn biên phòng Tam Thanh thuộc Bộ đội Biên phòng Quảng Nam.
Đã huy động lực lượng và phương tiện tổ chức đưa học sinh qua sông.
Từ sáng ngày 14 tháng 5, sau khi nhận công văn đề nghị hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân xã Tam Hòa.
Chỉ huy đồn biên phòng Tam Thanh đã cử 5 cán bộ chiến sĩ dùng cano đơn vị.
Để đưa gần 30 học sinh của thôn Hòa An vượt sông Trường Giang đến trường.
Đây là thời điểm các em học sinh đang bước vào kỳ thi kết thúc năm học.
Nên việc làm của các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tam Thanh.
Đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với người dân và các em học sinh. Nhà con ở bên kia sông, con phải đi học cách sông Cửa Đò nhờ các chú bộ đội biên phòng đã về đây đưa chúng con.
Học để giúp đỡ chúng con rất biết ơn các chú bộ đội và chân thành cảm ơn các chú. Hầu hết các em học sinh đi đò đều theo học tại các trường đóng ở trung tâm xã Tam Hòa.
Việc đi lại của các em hàng ngày đã gặp nhiều khó khăn vì phải phụ thuộc vào phà.
Nay lại càng khó khăn hơn khi phà hỏng.
Hiện nay mỗi ngày cano biên phòng phải hoạt động từ 6 giờ 30 đến 17.
Với tần suất 24 chuyến trên ngày, trung bình mỗi chuyến từ 6 đến 8 em.
Để bảo đảm an toàn cho các em học sinh.
Tổ công tác chúng tôi.
Cũng rất là vinh dự, cũng dự giúp các em.
Trước khi mà tôi nhận thấy đây là sông nước.
Thì trước khi mà các em lên cano.
Thì chúng tôi cũng nhắc nhở các em mang áo phao, gài nút áo phao.
Để di chuyển trên sông nước nó được an toàn và nó đảm bảo.
Của đồn biên phòng Tam Thanh cũng đã chỉ đạo chúng tôi.
Chiến sĩ biên phòng thì cũng sống gần với bà con nhân dân.
Với địa phương thì chúng tôi cũng sẵn sàng giúp đỡ các em trong thời gian tới và trong thời gian đến nữa.
Dự kiến đến hết ngày 20 tháng 5 tới đây, chiếc phà Tam Hòa mới được sửa chữa xong và trở lại hoạt động.
Nghĩa là từ nay cho đến đó, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tam Thanh.
Vẫn tiếp tục nhiệm vụ tích cực đưa đón các em học sinh qua sông để đến trường.